Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố đối tượng Lê Văn Minh, 46 tuổi, ở xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành về hành vi tham ô tài sản.
Trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2020, Lê Văn Minh là cán bộ lao động thương binh xã hội xã Hành Dũng nên lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn trong thực hiện công việc được giao.
Công tác chi trả trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng, đã lập hồ sơ khống, chứng từ, chiếm đoạt tiền hỗ trợ sửa chữa nhà ở, tiền chi trả trợ cấp ưu đãi, tiền điều dưỡng cho người có công với cách mạng tại xã Hành Dũng để sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 50 triệu đồng. Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục điều tra, hoàn tất hồ sơ, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Nghĩa.